Chạy án cho ba người trong một vụ án mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại huyện Cẩm Giang.
Ba người này đã đưa cho Dũng số tiền là 770 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, Dũng đã dùng để chi tiêu cá nhân.
Căn cứ vào các quy định của Bộ luật Hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Tuấn Dũng.
Tám năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ngày hôm nay cũng cho biết.
Đơn vị đang khẩn trương truy tìm đối tượng đập vỡ kính ô tô.
Để trộm cắp tài sản.
Hàng trăm triệu đồng.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh, vào trưa ngày 4 tháng 4.
Một người đàn ông đậu xe ô tô bên đường Lê Thánh Tông.
Thuộc phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột để vào tiệm cắt tóc.
Ngay sau đó, một đối tượng đã tới gần rồi dùng vật cứng phá cửa kính.
Lấy đi một túi ni lông đựng tài sản.
Sau khi phát hiện xe bị đập phá và mất tài sản.
Chủ xe đã trình báo công an thành phố Buôn Ma Thuột để làm rõ vụ việc này.
Để điều tra về hành vi làm tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Hiếu, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 3 tháng 4, công an huyện Cầu Kè.
Phối hợp với công an huyện Càng Long và phòng an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Kiểm tra một nhà trọ tại xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè.
Qua đó bắt quả tang Nguyễn Minh Hiếu đang tàng trữ tiền giả.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 7 tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng.
Hơn 380 tờ tiền có mệnh giá 5.000 đồng, 144 phôi tờ tiền chưa thành phẩm.
Và nhiều dụng cụ máy móc để in ấn tiền giả.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiếu thừa nhận đã mua máy in đa chức năng.
Rồi dùng tiền thật để phô tô thành nhiều tờ tiền giả nhằm tiêu xài cá nhân.